Sự phát triển của cây bị khống chế bởi quá trình nhiều năm cắt tỉa, uốn nắn, thay chậu và ghép.
Những cây này cần được kiểm tra và thường xuyên tưới nước hàng ngày.
Các kỹ năng cần thiết để trồng những cây này góp phần rất lớn trong giá trị của chúng.
Chúng thường được uốn cong và xoắn tạo hình, đặt xung quanh các tảng đá hoặc thậm chí là đặt với các cây khác để mô phỏng một khu rừng nhỏ.
Các kỹ thuật này đòi hỏi mất nhiều năm để thành thạo và bất kỳ lỗi nào cũng có thể dẫn đến hủy hoại dáng cây vĩnh viễn.
Thậm chí giết chết cây đã được trồng trong thời gian dài.
Chị Ako Yamamoto là một bậc thầy tạo cây cảnh thuộc thế hệ thứ tư tại miền Trung Nhật Bản.
Bà đã trồng và bán cây cảnh trong suốt 51 năm qua.
Theo bà, một trong những kỹ năng khó nhất để thành thạo việc trồng những loại cây này là sự kiên nhẫn.
Sau cùng thì trông nó sẽ như thế này.
Riêng việc tạo dáng cái cây này đã mất 15 năm.
Đây là một cái cây già, mất 25 năm tôi mới hoàn thiện được nó.
Với các loại cây cảnh bình thường, sau khi chiết cành, dáng cây hầu như không có sự thay đổi nào nữa, nhưng cây bonsai vẫn sẽ tiếp tục thay đổi.
Nó sẽ thay đổi dựa theo cách tôi yêu và chăm sóc chúng, do đó khác với vẻ bề ngoài, bonsai không hề ổn định.
Tôi dành tình yêu cho những chậu cây và nói không với sự nôn nóng.
Chẳng hạn tôi ghép một cái cây phải mất tới 3 năm nó mới ra rễ và 5 năm để dáng cây có sự thay đổi.
Cho nên mặc dù tôi trồng cây trong năm nay thì phải cần 3 tới 5 năm nữa.
Mới thấy được những kết quả.
Thời gian và sự tận tâm mà quá trình này đòi hỏi khác với hầu hết các hình thức nghệ thuật khác.
Các tác phẩm bonsai gần như là một hình thức nghệ thuật điêu khắc, thế nhưng cây cảnh lại là một sinh vật sống và sẽ luôn phản ứng theo cách riêng của chúng.
Sau 3 hoặc có lẽ là 5 năm, tôi đã có câu trả lời cho ý tưởng của mình.
Cái cây này vẫn đang thay đổi như vậy.
Và 5 năm sau tôi tự hỏi tại sao tôi lại tạo ra hình dáng như vậy, nhưng cái cây thì luôn sống và đón ánh mặt trời theo cách riêng của chúng.
Kết quả là chúng chuyển dịch thành những hình dáng khác với dự kiến của tôi.
Tôi nhìn lại chúng thêm một lần nữa và nghĩ, à, thật không ổn chút nào.
Nó vẫn đang thay đổi như thế.
Câu trả lời sẽ không đến ngay tức khắc.
Vậy tôi cần sống lâu hơn để có thể nhìn thấy được kết quả.
Quy trình đặc biệt mất nhiều thời gian này không hướng đến số lượng chậu cây.
Một số chậu bonsai có giá trị nhất có tuổi đời lên tới 800 năm.
Vì vậy nguồn cung sẽ rất hạn chế.
Những cây bonsai có giá trị cao nhất ngày nay đều được trồng vào thời Minh Trị.
Những cây bắt đầu có tiếng tăm phải có tuổi đời ít nhất từ 30 đến 40 năm.
Nhưng ngày càng ít những cây như vậy được tạo ra nên tôi trăn trở rằng một ngày nào đó truyền thống này sẽ bị mai một. まあ、 特に 国 内どんど ん 今業者減 っ てきてる の で、 難しい 問 題だと思い ま すね。
Một số yếu tố khác có thể khiến chi phí của bonsai luôn cực cao.
Như các chậu cây và những công cụ làm bonsai đều được làm thủ công.
Bản thân chúng có thể có giá tới hàng nghìn đô la.
Một số loại cây cũng khó trồng hơn hoặc yêu cầu các kỹ thuật nhất định và có thể có giá cao hơn.
Nhưng trên hết, cây cảnh là tác phẩm nghệ thuật mang giá trị vẻ đẹp và tầm nhìn của nghệ sĩ.

Tóm lại thì mỗi cây bonsai là độc nhất.
Không có cây thứ hai nào giống hệt như vậy.
Để tạo ra một cây mất hàng chục năm, nên xét tất cả các yếu tố trên.
Giá cao là hoàn toàn hợp lý.
Ngay cả khi có kỳ công bỏ hàng chục năm để trồng một chậu bonsai thì nếu chất lượng không đạt, giá vẫn rất thấp.
Vậy nên việc định giá bonsai rất nghiêm ngặt.
Nếu không có phương pháp định giá chính xác, sẽ chẳng có ai mua bonsai, dù cho bạn có tốn bao nhiêu năm để trồng được chậu cây ấy.
nếu không có phương pháp định giá chính xác sẽ không có ai mua bonsai dù cho bạn có tốn bao nhiêu năm để trồng được trậu cây ấy